Xin kính chào quý vị và các bạn.
Tại Bắc Bộ, do ảnh hưởng tăng cường yếu của không khí lạnh nên cho đêm nay và ngày mai tại đây.
Sẽ có mưa vài nơi, trưa chiều trời có nắng với nền nhiệt độ là 14 đến 28 độ, trời rét về đêm và sáng.
Lui xuống Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Nghệ An và Hà Tĩnh phổ biến không mưa.
Với nền nhiệt độ ở ngưỡng rét giao động trong khoảng 18 hai mươi tám độ.
Phần từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế có mưa vài nơi, nhiệt độ đạt ở mức là 20 hai 29 độ, trời lạnh.
Còn các tỉnh Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận có mưa rào và dông vài nơi với nền nhiệt độ là 21 ba mươi hai độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày mai hầu như khá khô ráo và ít mưa.
Có chăng chỉ xảy ra mưa rào và rông xuất hiện cục bộ vào lúc chiều tối và đêm.
Ban ngày trời nắng với nhiệt độ cao nhất phổ biến tại Tây Nguyên là 26 hai mươi chín độ.
Còn tại Nam Bộ là từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Đến với thông tin thời tiết trên biển.
Tại đây, quần đảo Hoàng Sa sẽ có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, nhiệt độ từ 24 đến 29 độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa giảm xuống mức là 4 đến 10 km trong mưa.
Gió đông bắc cấp 5, trong cơn rông cần đề phòng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 25 đến 30 độ.
Khu vực thủ đô Hà Nội ít mây.
Đêm không mưa, ngày nắng, gió nhẹ, sáng và đêm trời rét.
Nhiệt độ từ 16 đến 28 độ.